Bên cạnh việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân thì cần phải có nhiều giải pháp đồng bộ để hạn chế sử dụng túi ni lông, như phải hoàn thiện cơ chế chính sách khuyến khích sản xuất túi thân thiện với môi trường, xây dựng các mô hình điểm, tạo điều kiện hỗ trợ khuyến khích người tiêu dùng tái sử dụng, sử dụng các loại túi thân thiện với môi trường. Đầu tiên là phải có túi để thay thế. Thế bây giờ công nghiệp sản xuất cái túi thân thiện môi trường hiện nay đến đâu rồi thì tôi nghĩ nên có cái đánh giá đấy. Thứ hai là trong quá trình người ta sản xuất cái túi thân thiện môi trường có khó khăn gì không thì tôi nghĩ là phải đặt ra để chúng ta có thể hỗ trợ. Cái này tôi nghĩ thuộc về chính sách nhà nước, thuộc về chính sách của thành phố. Cái thứ ba là với những người bán, những người cung cấp, đầu tiên ta phải tuyên truyền giáo dục. Thứ hai nữa là ta có hỗ trợ cho họ về mặt kinh phí một chút giai đoạn đầu. Và thứ ba đến lúc giáo dục xong hỗ trợ kinh phí rồi không thực hiện ta có chế tài. Việc hạn chế hướng tới ngừng sử dụng túi ni lông tại các chợ truyền thống và siêu thị không phải là ngày một, ngày hai mà phải được tiến hành theo một lộ trình phù hợp. Có lẽ nếu muốn đạt mục tiêu như đã đề ra, thành phố Hà Nội sẽ phải quyết liệt thực hiện.
Với sự tham gia vào cuộc tích cực của nhiều ban ngành, tránh tình trạng đặt ra những mục tiêu không thực hiện được và đâu lại hoàn đó. Tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý có trong Kinh tế Phương Nam. Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam. Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản chỉ đạo Thủ trưởng Sở
Ngành, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận, huyện và thành phố Thủ Đức tăng cường kỷ luật kỷ cương trong việc giải quyết thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công.
Cụ thể, thanh tra kiểm tra công vụ kiên quyết xử lý nghiêm hành vi nhũng nhiễu, tiêu cực, làm phát sinh thêm thủ tục hành chính, hồ sơ, giấy tờ, yêu cầu điều kiện không đúng quy định hoặc nhiều lần để xảy ra tình trạng chậm trễ trong tiếp nhận, giải quyết thủ tục.
Tất cả phường, xã, thị trấn triển khai.

cụ thể thanh tra kiểm tra công vụ kiên quyết xử lý nghiêm hành vi nhũng dĩu tiêu cực làm phát sinh thủ tục hành vi nhũng dĩu tiêu cực làm phát sinh thủ tục hành vi nhũng dĩu tiêu cực làm phát sinh thủ tục hành vi nhũng dĩu